Sởi là bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus gây ra và thường ảnh hưởng đến trẻ nhỏ.
Tình trạng sởi đang có diễn biến phức tạp và khiến nhiều bậc phụ huynh tỏ ra rất lo lắng.
Do sức đề kháng của trẻ còn yếu nên việc chăm sóc dinh dưỡng tại nhà cho trẻ bị sởi được nhiều phụ huynh quan tâm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hưng, Viện Dinh dưỡng Quốc gia, khi trẻ bị sởi, cơ thể mệt mỏi và mất nước.
Do đó ba mẹ cần bổ sung nước và chất điện giải, đồng thời chia nhỏ bữa ăn để trẻ dễ tiếp thu.
Sởi là một cái bệnh nhiễm trùng thì chúng ta biết rồi, nó đang có sốt, có ho, có chảy mũi, có viêm long có đường hô hấp.
Thì các em bé nó thường có các chuyện nó chán ăn, nó mệt mỏi, đúng không? Nó không ăn được nhiều một bữa.
Thì chúng ta phải cố gắng là chúng ta phải bù nước vào điện giải để giúp cho cơ thể nó điều hòa, nó giảm sốt, nó đỡ bị mất nước, rối loạn nước điện giải.
Sau đấy nó ăn được ít thì chúng ta phải chia nhỏ các bữa ăn ra để các em bé nó lấy được năng lượng trong có mỗi bữa tăng dần lên.
Để cho cái đầy đủ được cái năng lượng tối đa nhất cho em bé.
Và khi nó ăn được ít như thế thì.
Chúng ta phải lưu tâm là chúng ta phải tăng cái đậm độ năng lượng của các bữa ăn này để vì số lượng được ít nhưng năng lượng nó vẫn phải đảm bảo được nhiều.
Thì nó mới đỡ bị thiếu hụt cái năng lượng trong cái khoảng thời gian nó bị bệnh, đúng không?
Và chúng ta phải lưu tâm là chúng ta phải đủ năng lượng cho em bé và chúng ta phải cung cấp cân đối các cái chất đạm.
Chúng ta ưu tiên các cái đạm nguồn gốc động vật để cho nó có giàu các cái axit amin thiết yếu.
Rồi là các cái giá trị sinh học cao để giúp cho cái quá trình các cái phục hồi.
Các cái sức đề kháng nó tốt hơn, nhưng chúng ta không phải là chỉ ăn có mỗi động vật mà chúng ta phải có cả nguồn thực vật.
Và chúng ta phải đủ cả các cái chất bột đường, đủ cả lượng chất béo để hấp thu các vitamin tan trong dầu, trong đấy có vitamin D.
Và các em bé nó có sức đề kháng kém thì các vitamin D nó cũng là một cái hormone nó hỗ trợ cho cái sức đề kháng.
Rồi ngoài ra chúng ta phải bổ sung đủ rau xanh và quả chín thì chúng ta ưu tiên các loại rau xanh thẫm.
Rau màu vàng, màu đỏ để nó có vitamin A, các beta caroten, rồi có các vitamin C để nó là những các cái thành phần.
Và nó hỗ trợ cho các cái vấn đề mà tăng sức đề kháng cho em bé thì có thể giúp cho em bé nó sẽ nhanh phục hồi lại các cái sau các cái đợt sởi hoặc các cái đợt ốm.
Bên cạnh việc nên cho con ăn gì để nhanh khỏe lại khi bị sởi, nhiều cha mẹ băn khoăn liệu có cần kiêng những thực phẩm nào không?
Để giải đáp, mời quý vị tiếp tục lắng nghe tư vấn từ bác sĩ.
Thực ra là không có cái thực phẩm nào cấm tuyệt đối cho các em bé, vì chúng ta biết rồi, khi nó bị bệnh, nó nhu cầu năng lượng nó cao hơn.
Nhu cầu các chất đó cần nhiều hơn thì chúng ta lựa chọn các cái nhóm thực phẩm theo từng các lứa tuổi một cho em bé.
Ví dụ độ tuổi này nó được ăn thực phẩm này thì chúng ta cho ăn.
Trừ lại một vài các thực phẩm mà ví dụ các em bé nó bị dị ứng đạm sữa, dị ứng cái đường lacto hay là nó cơ địa dị ứng với một số các cái thực phẩm thì chúng ta tạm thời ngừng.
Còn sau đấy chúng ta sẽ tập cho nó ăn trở lại, chứ không chúng ta không có cái chống chỉ định là các thực phẩm nào cho các em bé.
Ngoài vấn đề về dinh dưỡng, cha mẹ cũng cần quan tâm đến vấn đề chăm sóc trẻ đúng cách.
Như để trẻ nằm trong phòng thoáng khí, sáng nhưng tránh ánh sáng chiếu thẳng vào mắt, không nên kiêng khem quá mức.
Nên bỏ tập tục kiêng nước, kiêng gió, vệ sinh răng miệng và thân thể cho trẻ hàng ngày, cho trẻ cách ly, tránh nơi đông người.
Thường xuyên nhỏ mũi mắt cho trẻ bằng nước muối sinh lý hoặc dung dịch nước nhỏ mũi mắt ngày 3 đến 4 lần.
Nếu trẻ bị sởi không có biến chứng thì không cần dùng kháng sinh, chỉ dùng vitamin B1, C liều cao.
Trường hợp sốt cao trên 39 độ C thì có thể cho hạ nhiệt bằng thuốc.
Trường hợp sởi có biến chứng, dấu hiệu trẻ vẫn sốt sau khi ban đã bay hết, phải đưa trẻ đến bệnh viện và điều trị kịp thời.
Điều đặc biệt để phòng tránh bệnh sởi là chúng ta cần tăng cường vệ sinh cá nhân, bàn tay và vệ sinh môi trường sống thông thoáng, sạch sẽ.
Đặc biệt là không tiếp xúc với người bị bệnh hoặc đang nghi ngờ bị bệnh sởi, thậm chí người khỏe mạnh đi từ bệnh viện về.
Bởi người lớn đã có miễn dịch với sởi nhưng vẫn bị lây virus sởi từ môi trường bệnh viện, đem virus đó và truyền cho trẻ qua tiếp xúc thông thường.
Những người như thế nên tắm rửa sạch sẽ, nhỏ mũi, súc họng và tránh tiếp xúc với trẻ trong vài giờ sau đó.